Vào khoảng 10 giờ sáng ngày 7 tháng 3, bờ sông Cần Thơ, khu vực ven chợ nổi Cái Răng.
Đã xảy ra một vụ sạt lở làm ảnh hưởng 5 căn nhà của người dân và cùng nhiều tài sản khác.
Địa điểm sạt lở nằm trên đường lộ vòng cung thuộc khu vực 5 phường An Bình, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Vụ sạt lở đã làm 5 ngôi nhà bị sạt lở một phần với tổng chiều dài khoảng 30 mét, ăn sâu vào bờ 2 mét.
Theo phản ánh của người dân từ vài ngày trước, một số căn nhà ở khu vực này đã xuất hiện vết nứt.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Ninh Kiều đã xuống hiện trường.
Chỉ đạo các lực lượng tham gia khắc phục hậu quả, hỗ trợ người dân di rời tài sản đến nơi an toàn.